Nghi ngờ nạn nhân cố tình che giấu nơi ở bạn gái cũ của mình, Lê Phạm Vi Bình đã dùng dao đâm nạn nhân tử vong.
Công an tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Lê Phạm Vi Bình về hành vi giết người.
Nguyễn Hữu Thoại, Võ Văn Nhiệt và Đặng Văn Triểu về hành vi không tố giác tội phạm.
Gần đây, Bình nhiều lần đi tìm bạn gái cũ để đòi số nợ 500.000 đồng nhưng không gặp.
Cho rằng Ngô Văn Tú biết bạn gái ở đâu nhưng cố tình che giấu không cho gặp.
Bình đã thủ sẵn sao rồi nhờ Thoại trở đến nơi Tú thuê trọ để nói chuyện và xảy ra đánh nhau.
Hậu quả Tú bị thương và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Nhật và Chiến đã đưa tiền giúp Bình bỏ trốn.
Ngày hôm qua, Bình đã đến công an thị xã Long Mỹ để đầu thú và thừa nhận hành vi phạm tội.
Vi phạm luật giao thông đường bộ, khi bị lực lượng chức năng kiểm tra thì chống đối, không chấp hành.
Gây thương tích cho một cảnh sát giao thông, sau đó tự gây ra tai nạn.
Đó là hành vi của ba đối tượng cùng chú tại huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Vào khoảng 9 giờ tối ngày 16 tháng 8 tại đường Nguyễn Huệ thuộc phường 1 thành phố Cao Lãnh.
Cảnh sát giao thông công an thành phố Cao Lãnh phát hiện Nguyễn Hữu Lợi điều khiển xe máy.
Chở Nguyễn Tuấn Kiệt và Trung Vĩnh Tài có dấu hiệu vi phạm lỗi trở quá số người quy định.
Tổ tuần tra ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra nhưng Lợi bỏ chạy.
Bị cảnh sát giao thông truy đuổi, Kiệt dùng dao tự chế chém trúng vào người đồng chí cảnh sát.
Còn Kiệt và Lợi tiếp tục dùng mũ bảo hiểm ném vào người đồng chí cảnh sát rồi điều khiển xe bỏ chạy.
Do phóng nhanh, Lợi mất lái va chạm vào thềm nhà người dân, tử vong tại chỗ, Kiệt và Tài bị thương tích nhẹ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Gây rối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích, vụ việc có sự tham gia của hàng chục thanh thiếu niên vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, làm một người tử vong, hai người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đang khẩn trương điều tra vụ việc để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Sự việc xảy ra vào tối ngày 13 tháng 8 năm 2000.
Một nhóm 18 thanh thiếu niên từ 15 đến 18 tuổi ở thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và tỉnh Phú Thọ, hỗn chiến với nhóm 13 thiếu niên từ 15 đến 17 tuổi cùng ở huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Hậu quả làm anh Nguyễn Mạnh Tuấn sinh năm 2007 tử vong, Lê Thành Đạt sinh năm 2008 và Nguyễn Trí Thành sinh năm 2007 bị thương.
Cả ba đều ở huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Khi mà hai nhóm này gặp nhau là hò hét, ném chai bia vào nhau xong rồi dồn đuổi nhau.
Khi mà dồn đuổi nhau đến cái đầu đường 100.
Thì nhóm thanh niên Phúc Yên do đông hơn nên là khi đuổi đến đó thì cái nhóm thanh niên của Mê Linh chạy.
Chạy được khoảng hơn 1 km thì có một xe là kẹp ba là không làm chủ được tốc độ thì lao đầu vào lề đường.
Vào cuộc điều tra, công an thành phố Phúc Yên phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Triển khai lực lượng điều tra truy xét ngay trong đêm.
Đến ngày 16 tháng 8 đã triệu tập được 16 đối tượng.
Ở thành phố Phúc Yên và tỉnh Phú Thọ liên quan tới vụ việc, thu giữ một số vật chứng của vụ án.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng cho biết nguyên nhân vụ hỗn chiến là do mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Nên các đối tượng đã thách thức hẹn gặp để đánh nhau.
Lúc đấy là cháu có đăng một story và có hai nick ảo ở trên Mê Linh gạ cháu đánh nhau.
Nhưng mà lúc đấy cháu không nhắn tin, nhưng mà một cái bên cháu cũng có một cái nick ảo.
Bạn cháu gạ xong rồi chấp nhận lời đánh nhau đấy.
Xong hôm đấy là tối hôm đấy là.
Cháu có đi lấy đồ để đi đánh nhau ạ.
Không đơn thuần là những xô sát tay chân.
Các thanh thiếu niên dù tuổi còn nhỏ nhưng đã chủ động mang theo nhiều hung khí nguy hiểm.
Như vỏ chai, gậy gỗ, phóng lợn, dao, kiếm, súng cồn tự chế.
Hành vi của các đối tượng rất hung hăng, manh động, coi thường mạng sống của người khác.
Mà không lường được hậu quả mà chính mình và gia đình phải gánh chịu.
Cháu thấy cái việc làm của cháu là sai rồi ạ.
Lúc ấy là cháu cũng.
Cháu không suy nghĩ chín chắn được ạ.
Xong là cháu cũng làm cho bạn kia khổ.
Bây giờ cháu với cả cháu cũng làm mẹ khổ.
Sau đợt này cháu cũng không như thế nữa đâu.
Hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đang khẩn trương tập trung lực lượng điều tra.
Làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đáng chú ý, đây không phải là vụ việc cá biệt.
Trong thời gian qua, thực trạng thanh thiếu niên tụ tập gây rối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt.
Không đáng có, không chỉ xảy ra trên địa bàn thành phố Phúc Yên mà còn diễn biến phức tạp trên phạm vi cả nước.
Qua đây, cơ quan công an một lần nữa cảnh báo các gia đình cần quan tâm hơn nữa đến công tác giáo dục.
Quản lý con em, nhất là trẻ em trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Với tội danh giết người, bị cáo Trần Hoài Nam trú tại huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tuyên phạt 20 năm tù giam.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Nguyễn Thành Sơn, trú tại thị trấn Dầu Tiếng, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Ngày 10 tháng 10 năm ngoái, Nam đến xã Ea Leo, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk làm phụ dãy giúp anh trai.
Khi đi mang theo khẩu súng bắn đạn trì mua trên mạng xã hội.
Vào khoảng 7 giờ tối cùng ngày, sau khi đi nhậu về, Nam về ngủ trong chòi rẫy của ông Liệu.
Sau đó ông Sơn đến giành chỗ ngủ, hất võng làm Nam ngã xuống nền nhà.
Vì bực tức nên Nam đã lấy súng bắn ông Sơn khiến nạn nhân tử vong. Bình Phước. Có nơi ở nào khác không?
Một đường dây cá độ quy mô trên 300 tỷ đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn.
Triệt phá thành công, 5 đối tượng đã bị khởi tố.
Trong số này, Nguyễn Duy Thành, Phạm Văn Dòng, Nguyễn Sơn Tùng cùng bị khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi tổ chức đánh bạc, Nguyễn Văn Cường, Trần Xuân Hải bị khởi tố về hành vi đánh bạc.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Lực lượng công an đã tạm giữ trên 120 triệu đồng cùng một số tăng vật khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng cầm đầu là Phạm Văn Dòng khai nhận đã sử dụng điện thoại di động.
Truy cập vào trang web bóng 88 để cá độ, sau đó cấp tài khoản cho các đối tượng có liên quan.
Số tiền cá độ trung bình mỗi tháng trên 17 tỷ đồng, quy mô của đường dây này là trên 300 tỷ đồng.
Nhậu say rồi đến trụ sở công an phường để la lối gây mất an ninh trật tự và đập phá tài sản.
Một đối tượng vừa bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 3 tháng 1 năm 2023, sau khi nhậu xong, Thạch Huyền điều khiển xe máy đến trụ sở công an phường 7 thành phố Bạc Liêu.
La lối gây mất an ninh trật tự, hư hỏng tài sản. Đến khi lực lượng công an có mặt thì đối tượng mới rời đi.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu xác định hành vi của Thạch Huyền.
Đã làm hư hỏng tài sản của cơ quan nhà nước, gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự địa phương.
Nên ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam để xử lý về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Vĩnh Long.
Kiểm tra rà soát các trang hội nhóm trên mạng xã hội đăng thông tin sai sự thật về việc một thiếu nữ.
Bị đối tượng lạ mặt bắt cóc xảy ra trên địa bàn để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trong hai ngày 14 và 15 tháng 8, trên mạng xã hội xuất hiện fanpage Quê tôi Đồng Tháp 10.
Đăng thông tin hai thanh niên bắt cóc một thiếu nữ tại huyện Mang Thít.
Cơ quan chức năng đã làm rõ việc cô gái này tự chủ động hẹn bạn đến đón đi chứ không phải bị bắt cóc.
Tuy nhiên sợ gia đình ngăn cản nên cô gái giấu gia đình và hiện đang làm tại một công ty may mặc.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, sức khỏe hoàn toàn ổn định.
Cơ quan công an khuyến cáo người dùng mạng xã hội phải thật cẩn trọng, cân nhắc kỹ trước khi đăng tải.
Chia sẻ các bài viết có nội dung tương tự để tránh tạo dư luận không tốt ở địa phương.
Và tránh vi phạm pháp luật trên lĩnh vực an ninh mạng.
Vận chuyển, mua bán trái phép thuốc nổ khối lượng lớn, đối tượng Trần Văn Quang.
Trú tại huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi bắt quả tang.
Vật chứng thu giữ là hai bịch ni lông chứa 8,2 kg thuốc nổ.
Sau khi xác định Quang mua số thuốc nổ trên tại nhà bà Lê Thị Tranh ở xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn.
Công an huyện Bình Sơn phối hợp với cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi khám xét khẩn cấp nhà bà Tranh.
Thu giữ 76,4 kg thuốc nổ dạng cục, 4,1 kg thuốc nổ dạng dẻo và 20 kíp nổ.
Hiện vụ việc đã được công an huyện Bình Sơn bàn giao cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi để điều tra theo thẩm quyền.